Vào hồi 10 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,3 độ Vĩ Bắc, 107 độ Kinh Đông.
Ngay trên bờ biển các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, tức là từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 12.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6 giật từ cấp 8 trở lên khoảng 100 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 6 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km.
Đi vào đất liền các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Trị và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 17,8 độ Vĩ Bắc, 106 độ Kinh Đông, trên đất liền Hà Tĩnh, Quảng Bình.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Vùng nguy hiểm do bão trên biển trong 6 giờ tới có gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Từ vị tuyến 16 đến 19 độ Vĩ Bắc, phía tây kinh tuyến 108,5 độ Kinh Đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh.
Vùng biển từ Hà Tĩnh đến Quảng Trị, bao gồm cả huyện đảo Cồn Cỏ, có mưa bão, gió mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 12.
Sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động rất mạnh.
Vùng biển Vịnh Bắc Bộ, vùng biển Bắc Vịnh Bắc Bộ, bao gồm cả huyện đảo Bạch Long Vĩ, có gió đông bắc mạnh cấp 7, có lúc cấp 8, giật cấp 10.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động mạnh.
Ven biển các tỉnh từ Nghệ An đến Thừa Thiên Huế, nước dâng do bão cao 0,5 mét.
Nguy cơ ngập úng xảy ra ở vùng trũng thấp ven biển, cửa sông, đầm phá tại các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị.
Trên đất liền từ phía Nam Nghệ An đến Quảng Trị có gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Từ nay đến ngày 16 tháng 11, từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mưa to đến rất to với lượng mưa từ 70 đến 120 mm. Kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn đã đến thời lượng của bản tin 113 online.
Quý vị, tin mới nhất về cơn bão số 13. Vào hồi 13 giờ ngày 15 tháng 11, vị trí tâm bão vào khoảng 17,7 độ Vĩ Bắc, 106,5 độ Kinh Đông trên khu vực Bắc Quảng Bình, Nam Hà Tĩnh.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 tới 75 km một giờ, giật cấp 11.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên, khoảng 80 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong vòng 6 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 15 km, đi sâu vào đất liền các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 19 giờ ngày 15 tháng 11, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới vào khoảng 18,0 độ Vĩ Bắc, 105,5 độ Kinh Đông trên khu vực biên giới Việt Nam Lào.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Trong 6 đến 12 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 15 km, đi sâu vào đất liền và suy yếu thành một vùng áp thấp trên khu vực Trung Lào.
Từ chiều nay đến sáng ngày mai, 16 tháng 11, từ Thanh Hóa đến Quảng Bình có mưa to, có nơi mưa rất to với lượng mưa từ 50 tới 100 mm, có nơi trên 150 mm.
Khu vực Đồng bằng Bắc Bộ, Hòa Bình, Sơn La, Phú Thọ có mưa vừa mưa to.
Với lượng mưa 40 đến 80 mm, cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do bão cấp 3.
Như vậy, cơn bão số 13 đã gây ra mưa lớn và gió giật mạnh trên địa bàn các tỉnh miền Trung và đã có những thiệt hại ban đầu do cơn bão số 13 ở những khu vực chịu ảnh hưởng của bão gây ra.
Do ảnh hưởng của bão số 13, địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế có gió mạnh, quần thảo nhiều giờ khiến cho nhiều nhà dân tốc mái, cây xanh bị gãy đổ.
Cây xanh ở một số tuyến đường bật gốc nằm chắn ngang đường và vỉa hè.
Do ảnh hưởng của gió mạnh từ bão số 13 nên khu vực ven biển ở thị trấn Thuận An, huyện Phú Vang, nước biển dâng cao khiến nhiều khu vực thấp trũng bị ngập.
Nhiều nhà dân ở địa phương này bị gió làm tốc mái.
Tại Quảng Trị, hiện đã có hai người bị thương do bão số 13.
Tại thành phố Đông Hà và một số địa phương ven biển tỉnh Quảng Trị, gió giật cấp 7 đến cấp 9 khiến cho nhà dân bị tốc mái.
Một số cây gãy đổ đè lên hệ thống dây điện và một số cột điện bị nghiêng và hư hại.
Hiện nay có trên 140.000 khách hàng thuộc 60 xã trên địa bàn toàn tỉnh Quảng Trị bị mất điện hoàn toàn.
Gió mạnh lên của cơn bão số 13 tạo sóng lớn và đã làm hư hại, sạt lở gần 250 đê bao vùng trũng Hải Lăng.
Do mưa lớn ở phía thượng nguồn huyện A Lưới đã gây cho cầu tràn Ba Lòng bị ngập, hệ thống giao thông bị ách tắc.
Tỉnh Quảng Trị đang triển khai nhiều giải pháp để khắc phục hệ thống giao thông.
Và giúp đỡ người dân nhà bị tốc mái.
Tại thành phố Đà Nẵng từ đêm ngày 14 tháng 11 cho đến sáng nay có mưa to, các vùng ven biển gió mạnh.
Trong đêm ngày 14 tháng 11, đường Bạch Đằng, Như Nguyệt ven sông Hàn bị nước dâng cao, tràn lên bờ gây ngập nặng.
Khu vực ven sông Hàn gió mạnh, vỉa hè và đoạn bờ kè đường Như Nguyệt gần 800 mét bị sóng đánh gây hư hỏng.
Vỡ nát nhiều mảng gạch lát, đá sàn cảnh quan và sạt lở đoạn lan can dài 48 mét.
Các tuyến đường ven biển quận Sơn Trà, sóng gió cũng đã đánh bật đất cát lên mặt đường, một số pano, đèn trang trí, biển báo bị gãy đổ.
Theo ghi nhận, khu vực dọc bãi biển Đà Nẵng thuộc quận Sơn Trà, Ngũ Hành Sơn, sau khi bão số 13 đi qua trở nên tan hoang.
Nhiều hạng mục phục vụ vui chơi thể thao, tắm biển dọc các bãi tắm ở khu vực công viên Biển Đông, bãi tắm Mỹ Khê bị sóng biển làm hư hỏng nặng.
Tính đến thời điểm này tại thành phố Đà Nẵng có 6 ngôi nhà bị hư hại do bão, một tàu nhỏ bị chìm, 3 hecta rau màu mới xuống giống bị hư hại.
M hai nhà màng sản xuất rau tại xã Hòa Phú bị tốc mái hoàn toàn, 414 trạm còn mất điện, hiện 32.563 khách hàng bị mất điện.
Tại tỉnh Quảng Bình, thời điểm hiện tại mưa đã ngớt và sức gió cũng đã giảm trên các tuyến đường và các tuyến đường này đã có thể lưu thông trở lại.
Chính quyền địa phương cũng như lực lượng công an đang kiểm đếm, rà soát lại những thiệt hại, đồng thời hỗ trợ bà con trở về nhà sau cơn bão đi qua.
Đến 15 giờ chiều ngày hôm nay, mưa và gió đã ngớt trên địa bàn tỉnh Quảng Bình. Bão số 13 đổ bộ vào Quảng Bình gặp không khí lạnh đã suy yếu.
Thời điểm hiện tại ở khu vực neo đậu tàu thuyền có hơn 6.700 tàu cá về tránh trú an toàn, các ngư dân vẫn được yêu cầu ở lại đất liền.
Còn tại các điểm có nguy cơ sạt lở, do trước đó công tác di rời đã được chủ động thực hiện.
Nên không có thiệt hại nào về người. Tại các khu vực dân cư, ảnh hưởng của gió của cơn bão số 13 đã quật đổ một số cây xanh, biển quảng cáo trên địa bàn.
Công tác khắc phục đang được thực hiện. Các điểm bị cắt điện nước trước đó đã trở lại.
Các tổ công tác của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Bình vẫn đang cùng với chính quyền các địa phương kiểm đếm thiệt hại.
Cũng như hỗ trợ cho bà con nhân dân tại các khu vực tránh trú trở về nhà.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Bình vẫn đang đảm bảo tốt công tác tổ chức ứng trực để phòng chống mưa lớn sau hoàn lưu bão.
Các lực lượng vẫn đang sẵn sàng phương án để hỗ trợ nhân dân.
Các tổ công tác của cảnh sát giao thông vẫn đang cắm chốt trên các tuyến sung yếu nhằm đảm bảo an toàn giao thông và hỗ trợ công tác cứu hộ nếu xảy ra sự cố.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Công an tỉnh Bình Phước cho biết ba nghi can có liên quan.
Tới vụ đánh một nam sinh lớp 12 tử vong gồm Nguyễn Thành Vinh, Phạm Hồng Thái và Chu Văn Tiên cùng 17 tuổi, ngụ tại phường Long Thủy, thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Theo điều tra ban đầu, Công an tỉnh Bình Phước xác định vào khoảng 17 giờ ngày 12 tháng 11, sau khi tan học, Nguyễn Thời Duy cùng với các bạn học đi ra cổng phía sau của nhà trường để về nhà.
Khi ra đến đường, nhóm của Vinh, Thái và Tiên đã.
Chặn lại gọi Duy ra khu vực gần đó để nói chuyện thì Duy không đồng ý.
Ngay sau đó xảy ra ẩu đả, nhóm Vinh, Thái và Tiên đã đánh Duy và chỉ dừng lại khi có nhiều bạn học chạy đến can ngăn.
Sau đó khi về nhà, Duy kêu chóng mặt và nôn liên tục nên gia đình đã đưa đi cấp cứu.
Tuy nhiên do vết thương quá nặng, đến 22 h 30 phút cùng ngày, Duy đã tử vong.
Ngay sau khi biết tin Duy tử vong, nhóm Nguyễn Thành Vinh, Phạm Hồng Thái và Chu Văn Tiên đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Được sự vận động của cơ quan công an, đến chiều ngày 14 tháng 11, cả ba đã ra cơ quan công an đầu thú.
Cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.
Điều khiển phương tiện vi phạm lỗi không đội mũ bảo hiểm, đi ngược chiều, vi phạm nồng độ cồn.
Thậm chí là có hành vi xúc phạm, chống đối lực lượng chức năng.
Trịnh Anh Tuấn sinh năm 1988, trú tại xã Ninh Mỹ, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình.
Vừa bị công an huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình bắt giữ.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào tối ngày 11 tháng 11, tổ tuần tra giao thông công an huyện Hoa Lư đang làm nhiệm vụ tuần tra.
Trên địa bàn thị trấn Thiên Tôn phát hiện Trịnh Anh Tuấn điều khiển xe mô tô vi phạm lỗi.
Không đội mũ bảo hiểm đi ngược chiều.
Qua kiểm tra, Trịnh Anh Tuấn cũng không có giấy phép lái xe.
Kiểm tra nồng độ cồn đối với Trịnh Anh Tuấn vi phạm nồng độ cồn vượt quá 0,4 mg trên một lít khí thở.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản và tạm giữ phương tiện.
Tuy nhiên, Trịnh Anh Tuấn đã không chấp hành và có hành vi xúc phạm chống đối lực lượng chức năng.
Dùng tay đấm vào mặt một cán bộ của tổ công tác.
Tại cơ quan công an, Trịnh Anh Tuấn đã nhận toàn bộ hành vi sai phạm của mình.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội gây dối trật tự công cộng.
Đối tượng Đinh Trung Thảo sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại khu 3 xã Thanh Đình, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Đối tượng này cao 1m64 và có nốt ruồi cách 1 cm trên trước đầu lông mày trái.
Và đối tượng Nguyễn Giang Nam, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại khu 1, xã Chu Hóa, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Còn về tội trộm cắp tài sản, Công an huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Việt Trung, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại khu 9, xã Ninh Dân, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn. Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.